Nhằm cải thiện đời sống vật chất, tạo ra công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho người khuyết tật.
Trong thời gian qua, nhiều mô hình sinh kế đã được triển khai thực hiện.
Trong đó có mô hình nuôi bò sinh sản đã và đang đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Điểm đặc biệt là cộng đồng người khuyết tật tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Còn tổ chức thi đua chăn nuôi bò sinh sản giỏi, ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Từ sáng sớm, hàng chục chú bò sinh sản đã tập trung bên trong khuôn viên nhà văn hóa thị trấn Lập Thạch, Vĩnh Phúc.
Đây là những chú bò được trao tặng cho cộng đồng người khuyết tật trên địa bàn.
Theo dự án hỗ trợ vốn nuôi bò sinh sản, tạo cơ hội thoát nghèo cho hộ nghèo, hộ cận nghèo có người khuyết tật và trẻ em mồ côi của tỉnh.
Từ khi dự án bắt đầu triển khai đến nay, 726 hộ gia đình có người khuyết tật đã được nhận hỗ trợ.
Trong đó, riêng huyện Lập Thạch đã có 112 hộ nghèo, hộ cận nghèo có người khuyết tật và trẻ em mồ côi được vay vốn tham gia mô hình.
Cùng với việc tư vấn, hỗ trợ và giám sát các hoạt động trong mô hình.
Thì việc tổ chức những chương trình như cuộc thi chăn nuôi bò sinh sản giỏi như thế này.
Đã góp phần không nhỏ giúp người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc tự tin hòa nhập với cộng đồng.
Ở đây thì nói là cái cuộc giao lưu giữa người khuyết tật với nhau.
Và đặc biệt người khuyết tật như là.
Hầu như không được có cái cuộc mà để đến để tập trung để giao lưu với nhau cả, thì có cuộc giao lưu.
Và thứ hai là chính thông qua đấy họ tự tin chính trong cuộc sống.
Và họ tin tưởng rằng là họ thấy rằng là cái sự quan tâm của xã hội.
Và đồng thời chúng tôi nguyện vọng của chúng tôi là để mong những nhà hảo tâm.
Những nhà các tổ chức đoàn thể nhân dân tham gia giúp đỡ người khuyết tật.
Anh chị hãy nêu một số.
Với việc đa phần người khuyết tật đều sống tại nông thôn.
Nuôi bò sinh sản là một trong những mô hình sinh kế rất phù hợp với cộng đồng người khuyết tật.
Chính vì vậy, cuộc thi chăn nuôi bò sinh sản đã được tổ chức thường niên.
Nhằm cổ vũ động viên người khuyết tật nghèo tích cực tham gia chương trình chăn nuôi bò sinh sản đạt hiệu quả cao.
Trải qua hai phần thi, lý thuyết và thực tế chất lượng bò của hộ đang nuôi.
Các thí sinh đã thể hiện những hiểu biết, kiến thức và kinh nghiệm của bản thân trong chăn nuôi bò sinh sản.
Cái cuộc thi này nó mang tính nhân văn rất lớn.
Đi đến từng người khuyết tật và trẻ em mồ côi thấy trong họ có một cái khát khao được giao lưu, học hỏi.
Chứ không phải là ngại khó đâu.
Cùng với sự đi lên của đất nước, cộng đồng người khuyết tật vẫn không ngừng cố gắng.
Vươn lên cải thiện và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Và những hoạt động ý nghĩa như thế này sẽ cần có nhiều hơn nữa.
Để ngày càng có nhiều mô hình sáng, tấm gương sáng xuất hiện trong cộng đồng.
Người khuyết tật Việt Nam.